Tại Hà Nội, đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020 nhằm phát huy tuổi trẻ xung kích của khối.
Năm 2019, công tác đoàn và phong trào thanh niên khối các cơ quan trung ương đã không ngừng đổi mới.
Sáng tạo cả về nội dung, phương thức, tổ chức nhiều hoạt động lớn có quy mô, cách làm sáng tạo.
Đem lại hiệu quả thiết thực, chủ động phối hợp để tăng cường các nguồn lực hỗ trợ cho hoạt động của đoàn.
Nhiều nội dung thi đua đạt và vượt chỉ tiêu đề ra, tiếp tục phát huy kết quả đó.
Năm 2020, đoàn khối các cơ quan trung ương lấy chủ đề công tác năm là tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương tự hào tiến bước dưới cờ Đảng.
Với các nhiệm vụ trọng tâm, tổ chức các hoạt động giáo dục chính trị tư tưởng.
Tổ chức tốt các phong trào thi đua trong tuổi trẻ thi đua lập thành tích.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ khối các cơ quan trung ương lần thứ 13.
Xây dựng đoàn vững mạnh, nâng cao chất lượng cán bộ đoàn, tạo nguồn cán bộ trẻ có đủ phẩm chất, năng lực.
Triển vọng, giới thiệu vào các cơ quan lãnh đạo của Đảng, chính quyền.